các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin phục vụ công tác công an tình hình mới, gọi tắt là nghị quyết số 26. Hội nghị được tổ chức trực tuyến tại trụ sở Bộ Công an đến các điểm cầu truyền hình của công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thành viên Ban chỉ đạo chuyển đổi số Bộ Công an, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương tại các điểm cầu truyền hình.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến khẳng định sau hơn 7 năm khai thực hiện nghị quyết số 26.
Công an các đơn vị địa phương đã cơ bản bám sát, triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả chủ trương của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, thực hiện tốt chức năng tham mưu với lãnh đạo bộ về công tác quản lý nhà nước.
Và ứng dụng phát triển công nghệ thông tin trong công an nhân dân.
Đề xuất và triển khai thực hiện nhiều nhiệm vụ quan trọng để từng bước hiện đại hóa cơ sở hạ tầng kỹ thuật, ứng dụng phát triển công nghệ thông tin.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những thành tích, kết quả, nỗ lực, cố gắng của công an các đơn vị địa phương.
Trong triển khai thực hiện nghị quyết số 26 và chương trình hành động của Bộ Công an về ứng dụng phát triển công nghệ thông tin thời gian qua.
Khẳng định thành quả chúng ta đạt được lớn hơn rất nhiều là cải cách thủ tục hành chính và sự tín nhiệm của nhân dân.
Công tác ứng dụng công nghệ thông tin tại công an các đơn vị phương có nhiều đổi mới hơn trước, đã thể hiện được vị trí vai trò có đóng góp rất quan trọng, góp phần cùng toàn lực lượng công an lập nhiều chiến công thành tích trong bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng thời hoàn thiện và nâng cao hệ thống quản lý nhà nước về an ninh trật tự, quản trị xã hội của lực lượng công an.
Đồng thời chúng ta cũng lan tỏa lôi kéo những cái ngành, những cái địa phương khác đồng hành cùng với chúng ta để có những cái bước tiến này.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đánh giá cao về việc Bộ Công an triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Trên cơ sở ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư để phục vụ cho cải cách hành chính.
Trong đó tiên phong là cải cách hành chính trong hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Tiến rất quan trọng do lực lượng công an chỉ huy động vào cuộc của hệ thống chính trị, các bộ ngành, các địa phương và đặc biệt là sự hưởng ứng của nhân dân. Trước mắt, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu hoàn thiện chỉ thị về tiếp tục thực hiện nghị quyết số 26 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong đó quán triệt nhu cầu chỉ đạo mới của Đảng, của Trung ương trong các mặt công tác, đặc biệt là công tác ứng dụng phát triển công nghệ thông tin.
Bộ trưởng Tô Lâm lưu ý tiếp tục triển khai thực hiện đề án quy hoạch ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Trong lực lượng công an dân đến năm 2025, định hướng đến năm 2030, bảo đảm hiệu quả.
Xây dựng tầng kỹ thuật phụ triển khai các cơ sở dữ liệu, hệ thống thông tin, phần mềm lớn trong phạm vi toàn ngành.
Thống nhất xuyên suốt từ bộ tới công an cơ sở, phục vụ cầu nghiệp vụ, hành chính công, phát triển chính phủ điện tử, chuyển đổi số.
Đồng thời hình thành một mạng viễn thông dùng riêng của lực lượng công an, bảo đảm an toàn, bí mật.
Đồng thời là kênh duy trì liên lạc dự phòng của Trung ương trong điều kiện bất ngờ.
Kỷ niệm 75 năm ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Năm 1947, 27 tháng 7 năm 2022, vào sáng ngày hôm nay, đoàn các đơn vị thi đua số 6 do Cục Hồ sơ Nghiệp vụ làm trưởng.
Đã đến thăm và tặng quà tri ân các thương binh bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Bệnh binh Kim Bảng, Hà Nam. Gặp mặt các thương binh, bệnh binh đang được điều trị chăm sóc tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh, Bệnh binh Kim Biểu đã nghe đại diện trung tâm.

Công tác cụm thi đua số 6 đã trao tặng các thương binh, bệnh binh đang điều trị tại trung tâm số 6 thùng quà gồm các nhu yếu phẩm, đồ dùng sinh hoạt và 60 triệu đồng.
Thực hiện quyết định số 1984 của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thành lập Trung đoàn Tiểu đoàn Cơ động dự bị chiến đấu.
Và ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Thọ đã tổ chức buổi lễ ra mắt tiểu đoàn cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
Và báo cáo kết quả huấn luyện của lực lượng cảnh sát cơ động năm 2022.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu Công an tỉnh Phú Thọ gồm 328 đồng chí.
Đây là những cán bộ chiến sĩ có bản lĩnh chính trị vững vàng, đủ năng lực trình độ về chuyên nghiệp vụ và quân sự võ thuật.
Được lựa chọn từ các đơn vị trong lực lượng công an tỉnh.
Việc thành lập tiểu đoàn cảnh sát cơ động dự bị thuộc công an tỉnh nhằm chủ động tăng cường lực lượng.
Nâng cao chất lượng hiệu cơ động, vũ trang chiến đấu.
Thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, ngay đầu năm 2022, Công an tỉnh Phú Thọ chúng tôi đã nhanh chóng tổ chức triển khai về mô hình tổ chức.
Và chọn con người để tham gia tiểu đoàn cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
Tổng quân số được huy động tham gia là 328 đồng chí.
Công tác tổ chức tập luyện đã nhanh chóng các đơn vị tham mưu nhanh chóng đưa vào triển khai, lựa chọn những nội dung huấn luyện.
Sát với thực tế chiến đấu và phù hợp với điều kiện tình hình của địa phương.
Sau hơn 2 tháng huấn luyện, chúng tôi đã hoàn thành những nội dung chương trình đề ra.
Phải nói đây là một chủ trương đúng và phát huy sức mạnh tập thể và phương châm 4 tại chỗ của lực lượng công an nhân dân.
Khi có những tình huống đột xuất phức tạp về an ninh trật tự thì lực lượng này sẽ là nòng cốt tiên phong đi đầu để giải quyết những vụ việc phức tạp.
Theo chỉ đạo của Đảng ủy Ban giám đốc Công an tỉnh.
Trải qua quá trình học tập, huấn luyện liên tục, vất vả trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Các cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu công an tỉnh Phú Thọ đã khắc phục khó khăn.
Hoàn thành tốt các yêu cầu, nhiệm vụ đề ra trong suốt quá trình huấn luyện.
Với phương châm 4 tại chỗ, tiểu đoàn cảnh sát cơ động dự bị đã sẵn sàng triển khai lực lượng, vũ khí, phương tiện trực tiếp tham gia công tác đấu tranh.
Ngăn chặn, trấn áp các hành vi vi phạm pháp luật, trấn áp các vụ khủng bố, bạo loạn, gây rối, tham gia phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, tham gia bảo vệ các sự kiện chính trị, hóa xã hội, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.

ngăn chặn trấn áp các hành vi vi phạm pháp luật trấn áp các hành vi phạm pháp luật tham gia phòng cháy trợ cháy
Biên giới có địa bàn rộng, dân cư không tập trung, điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn. 3 trên 7 thôn tại xã Chơ Ơm vẫn chưa có điện.
Chính vì vậy mà người vẫn còn hạn chế trong việc tiếp cận thông tin, dễ bị kẻ xấu lợi dụng lôi kéo.
Từ khi lực lượng công an chính quy tăng cường về xã, các cán bộ chiến sĩ đã thường xuyên xuống địa bàn tuyên truyền pháp luật.
Phát động mạnh mẽ các mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc để rà soát, nắm diện, nắm người.
Nắm đối tượng nghi vấn để phòng ngừa, đấu tranh với.
Tội phạm. Từ khi là có lực lượng công an chính quy lên thì trên địa bàn xã là rất ổn định về tình hình an ninh chính trị.
Không có trường hợp xảy ra lớn, không có trường hợp là ma túy rồi mại dâm rồi tổ chức đánh bài bạc, vân vân.
Và đặc biệt là các cái điểm an ninh tại công cộng tại các thôn hiện nay là cơ bản rất là đảm bảo.
Đặc biệt trong thời gian gần đây, tại xã Chè Ôm xuất hiện hiện tượng xâm nhập biên giới trái phép gây mất an ninh trật tự.
Lực lượng công an phối hợp với bộ đội biên phòng và các lực lượng cơ sở đã tăng cường tuần tra.
Truy bắt giữ được nhiều đối tượng và đã xử lý trục xuất khỏi biên giới.
Từ năm 2020 đến nay thì nhiều đợt công an và các chức năng đã bắt số người Mông.
Để xử lý và kịp thời đẩy đuổi khỏi địa bàn xã thì trong thời gian.
Đến nay thì cũng tình hình người Mông đến cũng hạn chế, không có trường hợp là như trước đây là nó phổ biến.
Nhờ làm tốt công tác dân vận, lực lượng công an đã tranh thủ được sự hỗ trợ của già làng trưởng bản.
Những người có uy tín trong địa nắm địa bàn, phát động toàn dân tố giác tội phạm, quản lý chặt chẽ đường biên mốc giới.
Nhờ vậy, tình hình an ninh trật tự tại xã biên giới đã cơ bản ổn định, tệ nạn xã hội cũng như các loại tội phạm giảm rõ rệt. Công an xã, công an thôn vừa là Đa Nua đó là được hưởng ứng đối với an ninh đó là rất là.
Trong là cái thôn, trong bản. Có để là công an chính quy lên tăng cường hàng tháng, hàng quý có xuống tuyên truyền cho thôn bản, nhất là thôn này mới tái lập, mới là mặt bằng mới thì đang làm cách đây cũng 2 năm đấy, nên là tình hình an ninh trật tự là tốt, giữ gìn đoàn kết chặt chẽ. Bằng những việc làm cụ thể, công an chính quy về các xã biên giới đã phát huy vai trò lực lượng nòng cốt.

Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 vào cuộc sống một cách hiệu quả.
Là một cán bộ làm trực tiếp về hướng dẫn về đăng ký quản lý cư trú, cấp quản lý căn cước công dân, trực tiếp hướng dẫn, tiếp nhận, xử lý các thông tin cũng như hồ sơ giải quyết trên dịch vụ công quốc gia.
Bản thân đại úy Lê Thị Ngọc Ánh thuộc phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính Công an tỉnh Lạng Sơn đã thấy được nhiều lợi ích từ hoạt động này.
Bản thân tôi thì là người.
Trực tiếp đã được thực hiện các cái thao tác đăng ký các cái thủ tục hành chính trên dịch vụ công quốc gia.
Tôi nhận thấy rằng là cái dịch vụ công quốc gia này rất là có lợi ích, tiện lợi, giúp cho không chỉ bản thân tôi mà tôi nghĩ là cả công dân hạn chế được cái việc phải đi lại nhiều lần, thủ tục được giải quyết nhanh gọn.
Khi mà thấy được cái lợi ích tiện lợi này thì bản thân tôi cũng đã về hướng dẫn với lại những người thân trong gia đình.
Cùng nhau thực hiện ký các cái thủ tục khi mà phát sinh có yêu cầu thì sẽ làm trên dịch vụ công trực tuyến.
Với cái thù của cái địa bàn tỉnh Lạng Sơn ấy, thì là một cái địa bàn có trình độ dân trí tương đối thấp so với bằng chung của cả nước.
Thì chúng tôi lấy cái việc mà cán bộ chiến sĩ cũng như công nhân viên chức đi đầu gương mẫu trong việc thực hiện đề án 06, trong việc thực hiện dịch vụ công cũng như là thực hiện cái hồ sơ định danh điện tử.
Thì cũng phải xác định là cái đối tượng là cán bộ công nhân viên chức là những cái đối tượng mà có trình độ nhận thức cũng tương đối cao và là những người mà có ý thức trong công tác, thì chúng tôi đã sử dụng cái đối tượng này.
Và xác định đối tượng này sẽ là những cái đối tượng xuyên phải sử dụng các hành chính và thường xuyên có những cái nhận thức và cái quan điểm nó rõ ràng để chúng tôi tuyên truyền và đánh sâu vào cái đối tượng này, sau đó sẽ lan tỏa đến công dân.
Thời điểm này, tại địa bàn các huyện, thị trấn, các thôn bản của tỉnh Lạng Sơn cũng đã thành lập các tổ công nghệ số cộng đồng. Đây chính là cầu nối để thông tin tuyên truyền về công tác chuyển đổi số đến nhân dân, trực tiếp hỗ trợ, hướng dẫn người dân sử dụng các ứng dụng công nghệ thông minh, dịch vụ hành chính công, tham gia thực hiện chuyển đổi số trong từng lĩnh vực đời sống.

Tục hành chính. Với.

Công dân gắn chip và dự án xây dựng dữ liệu cơ sở quốc gia về dân cư, lực lượng cảnh sát hành chính công.

và tích hợp có mất tiền không ạ
tích hợp cái này thì không mất tiền đâu ạ
Và tích hợp có mất tiền không ạ? Tích hợp cái này thì không mất tiền đâu ạ. Vâng, cái này miễn phí hoàn toàn. Vâng, cái này là.
Vâng, đồng chí giúp tôi làm cái thủ tục tích hợp bảo hiểm y tế rồi các thứ.
Nói chung là tích hợp được tất cả các loại bảo hiểm, giấy tờ rồi đăng ký bằng xe, thẻ ngân hàng.
Tích hợp vào cùng với lại thẻ căn cước.
Tôi thấy nó rất là thuận tiện cho cái công việc của công dân.
Các chiến sĩ công an tạo mọi điều kiện.
Mà nhanh, phải nói là chúng tôi rất hài lòng.
Mỗi cán bộ chiến sĩ chúng tôi đều xác định đấy là một cái nhiệm vụ trọng tâm của năm 2022 và những cái năm tiếp theo.
Do vậy là mỗi cán bộ chiến sĩ đều đặt tâm huyết và cái niềm tin của mình vào đề án 06, không quản ngày đêm giờ giấc để thực hiện tất cả những nhiệm vụ mà Chính phủ cũng như là Bộ Công an giao.
Đến nay, Lạng Sơn đã thực hiện 25 dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân, bước đầu có hiệu quả tích cực.
Việc tổ chức kết nối thành công dữ liệu bảo hiểm, dữ liệu mã số thuế cá nhân.
Được thực hiện tốt, việc triển khai thống nhất kỹ thuật với các bộ ngành liên quan để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và các cơ sở dữ liệu đảo theo đúng lộ trình của đề án 06.